Thưa quý vị, Quảng Bình và Quảng Trị sẽ có nguy cơ cao xảy ra sạt lở, lũ quét, lũ lụt trong những ngày tới.
Khi được dự báo là nơi có tổng lượng mưa lớn nhất cả nước trong đợt này.
Hai tỉnh này luôn nằm trong vùng tâm mưa và với lượng mưa lớn thì sẽ gây ra hiện tượng là đất đá bở nhão.
Khiến hai tỉnh này có nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Còn đối với khu vực Thừa Thiên Huế xuống tới Phú Yên và Kon Tum, Gia Lai.
Là những nơi có nguy cơ cao về lũ ống, lũ quét, sạt lở đất trong 2 ngày tới.
Quý vị hãy để ý đến những dấu hiệu sạt lở, lũ quét để bảo vệ tính mạng.
Như là nghe thấy tiếng cành cây gãy đổ hay đất đá va chạm với nhau.
Chú ý quan sát hiện tượng cây cối nghiêng dần hay các vết lún nứt trên mặt đất tường nhà, cửa sổ, cửa ra vào cong vênh.
Và bên cạnh đó thì cảnh báo một đợt lũ sẽ lên các sông từ Hà Tĩnh đến Phú Yên, Kon Tum và Gia Lai.
Trong 3 ngày tới và lưu ý là có nơi trên báo động 3.
Thời tiết ở khu vực Bắc Bộ thì lại trái ngược hoàn toàn với hình thái là nắng nhiều.
Một số nơi trong đó có cả thủ đô Hà Nội nắng nóng 35 độ C.
Quý vị nên uống nhiều nước để tránh cơ thể có hiện tượng là mất nước, đảm bảo sức khỏe cho một ngày dài làm việc.
Và đó là thông tin thời tiết đáng chú ý trong ngày.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức cập nhật vào buổi sáng.